Theo báo cáo của Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Nhật Bản hiện đang đứng vị trí thứ nhất trong các quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam trong năm 2018 với tổng vốn đầu tư là 7,6 tỷ đô la Mỹ.
Đứng ở vị trí thứ hai là Hàn Quốc với tổng vốn đầu tư đăng ký 6,5 tỷ usd, chiếm 23,4% tổng vốn đầu tư vào Việt Nam.
Singapore đứng ở vị trí thứ ba với tổng vốn đầu tư đăng ký 3,9 tỷ usd, chiếm 14% tổng vốn đầu tư.
Tính đến ngày 20 tháng 10, cả nước có 2.458 dự án mới được cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư với tổng vốn đăng ký cấp mới là 15 tỷ đô la Mỹ, bằng 92,2% so với cùng kỳ năm trước.
Có 954 lượt dự án đăng ký điều chỉnh vốn đầu tư với tổng vốn đăng ký tăng thêm là 6,5 tỷ đô la Mỹ, bằng 90% so với cùng kỳ năm 2000.